Trong lúc giãn cách xã hội. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay thứ Bảy ngày 1 tháng 8.
Và xin kính chào quý vị và các bạn.
Những thông tin cập nhật về tình hình an ninh trật tự và diễn biến về dịch bệnh COVID-19.
Sẽ mở đầu cho chương trình ngay sau đây.
Thưa quý vị, mặc dù Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã có thông báo.
Tạm dừng hoạt động kinh doanh karaoke vũ trường từ 0 giờ 00 phút ngày hôm nay, mùng 1 tháng 8.
Để triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Thế nhưng ngay trong ngày đầu tiên thực hiện lệnh tạm dừng hoạt động.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã phát hiện ba quán karaoke vẫn ngang nhiên hoạt động tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào hồi 2 giờ ngày 1 tháng 8, lực lượng chức năng kiểm tra đột xuất quán karaoke Hoàng Gia.
Tại thị trấn Quảng Hà, huyện Hải Hà đã phát hiện 21 khách gồm 14 nam 7 nữ.
Sử dụng dịch vụ nghe nhạc công suất lớn và có biểu hiện tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một túi ni lông bên trong chứa tinh thể dạng hạt màu trắng.
Nghi là ma túy và một số vận dụng khác các đối tượng dùng để sử dụng ma túy.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, thu giữ niêm phong đồ vật tài liệu.
Còn đối với chủ cơ sở karaoke Hoàng Gia và những người liên quan được đưa về trụ sở để làm rõ sự việc.
Cũng vào ngày hôm đó, hồi 0 giờ 30 phút ngày 1 tháng 8 ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội cũng đã tiến hành kiểm tra đột xuất hai cơ sở kinh doanh karaoke Diamond.
Và karaoke Moza News thuộc phường Ninh Dương, thành phố Móng Cái.
Đã phát hiện hai cơ sở trên đều đang có khách sử dụng dịch vụ hát karaoke.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính xử lý về hành vi không thực hiện quyết định.
Áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh.
Tại nơi công cộng.
Trong giai đoạn phòng chống dịch covid mười chín.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh.
Phát hiện một xe tải chở gần 1 triệu chiếc khẩu trang không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào chiều ngày 31 tháng 7, đội quản lý thị trường số 7 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và bắt giữ xe tải.
Do lái xe Phan Xuân Thanh, chú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh điều khiển, lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở gần 1 triệu chiếc khẩu trang.
Số khẩu trang trên được đóng trong 18.950 hộp, toàn bộ đều do Việt Nam sản xuất.
Thời điểm kiểm tra, lái xe không cung cấp được các loại hóa đơn chứng tử của số hàng trên.
Hiện toàn bộ số khẩu trang này đã được đội quản lý thị trường số 7 tạm giữ.
Để tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, hiện tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam đang tiến hành giãn cách xã hội.
Người dân hạn chế di chuyển ra đường. Tuy nhiên thì cũng lợi dụng tình hình vắng vẻ.
Thì nhiều loại tội phạm đã hoạt động.
Chính vì vậy, bên cạnh tinh thần quyết tâm chống dịch bệnh COVID-19.
Công an tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam cũng đang kết hợp với nhiều tổ đội tuần tra kết hợp hai trong một.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại tỉnh Quảng Nam, trong lúc toàn dân đang nỗ lực phòng chống dịch covid mười chín.
Nhóm đối tượng này lại tụ tập sát phạt nhau bằng hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 200 triệu đồng và nhiều hàng nóng.
Còn tại thành phố Đà Nẵng.
Khi người dân chung sức đồng lòng cùng vượt qua dịch bệnh.
Vẫn có những kẻ trộm cắp, cướp giật.
Thậm chí có nhiều gian thương lợi dụng dịch bệnh.
Để sản xuất khẩu trang giả tuồn ra thị trường nhằm kiếm lợi bất chính.
Địa bàn nó trống trải.
Thì cái phòng ngừa cái tội phạm trộm cắp cũng là một trong những cái nhiệm vụ mà chúng tôi đặt ra tập trung cao hơn.
Rồi một số cái trường hợp như là lợi dụng cái tình hình này để buôn bán.
Hàng không đảm bảo chất lượng hoặc là ép giá.
Các lực lượng cũng tập trung thường xuyên kiểm tra và khép kín cái địa bàn.
Để phòng ngừa các nguy cơ về cái loại tội phạm này.
Hiện tại, tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng đang tiến hành giãn cách xã hội.
Đường phố vắng vẻ, nhiều cửa hàng kho hàng thiếu người trông coi.
Nên các đối tượng xấu dễ nảy sinh ý đồ trộm cắp.
Bên cạnh đó, do nhu cầu thiết bị y tế gia tăng.
Nên cũng nhiều gian thương nảy sinh lòng tham.
Sản xuất hàng giả, hàng kém chất lượng.
Vậy nên, lực lượng công an hai địa phương này đã lập nhiều tổ công tác.
Tiến hành tuần tra kiểm tra cả ban ngày lẫn ban đêm.
Đặc biệt công an thành phố Hội An là đã thành lập một cái tổ công tác 111.
Mục đích là đi tăng cường tuần tra kiểm soát ban đêm để phòng chống tội phạm.
Mặc dù đường phố vắng vẻ mà chúng tôi phàn trộm cắp.
Một tuần chúng tôi có thể đi 3 đêm hoặc một tuần đi 4 đêm.
Có tuần là đi nhiều hơn.
Ngoài ra chúng tôi còn thành lập một cái tổ là phản ứng nhanh.
Trực thuộc cái lãnh đạo để phòng cái việc là hỗ trợ cùng với địa phương.
Trong việc là những cái tình huống bất trắc xảy ra.
Một mặt là phòng ngừa các loại tội phạm.
Khi lực lượng tuần tra khép kín các địa bàn.
Thì cũng có tác động rất là lớn.
Làm kéo giảm tội phạm, răn đe tội phạm.
Ngoài ra thì cái lực lượng tuần tra cũng.
Làm tốt cái việc mà phát hiện kịp thời những vi phạm pháp luật.
Cũng như là truy bắt các loại tội phạm.
Đồng thời là cũng có cái hỗ trợ cho bà con nhân dân.
Nhắc nhở những trường hợp có những sơ hở, yếu sót.
Có những nguyên nhân điều kiện phát sinh tội phạm.
Thì chấn chỉnh kịp thời.
Dự báo tình hình tội phạm tiếp tục diễn biến phức tạp.
Vậy nên lực lượng công an tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Kết hợp phòng ngừa xã hội, gia quân chấn áp các loại tội phạm.
Trong đó đặc biệt là tội phạm trộm cắp, trộm đột nhập, cướp giật.
Đồng thời, lực lượng công an trong vùng dịch còn đẩy mạnh tuyên truyền cho người dân.
Nâng cao ý thức phòng chống tội phạm, tích cực tố giác tội phạm.
Góp phần giúp lực lượng công an điều tra, khám phá nhanh các vụ án xảy ra.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay khi có thông tin một ca nghi nhiễm.
Quận 12 đã tổ chức phong tỏa Block 2B, trung cư Thái An 2 trên đường Nguyễn Văn Quá.
Block trung cư bị phong tỏa có 116 căn hộ, hiện có 110 căn hộ đang có người sinh sống.
Được biết người nghi nhiễm chỉ ở một mình, trước đó người này có đi ra Đà Nẵng thăm người thân bị bệnh.
Sau đó chủ động khai báo y tế với địa phương và được cách ly.
Hiện nhân viên y tế, công an, dân quân đã phong tỏa ngay cửa.
Ra vào của block 2B.
Ban quản lý trung cư cũng phát loa thông báo yêu cầu cư dân không ra ngoài.
Nhu cầu thực phẩm, nhu yếu phẩm sẽ được lực lượng chức năng hỗ trợ đưa bên ngoài vào khu vực cách ly.
Như vậy, cùng với tòa trung cư Thái An 2, hiện thành phố Hồ Chí Minh đã phong tỏa khoảng 10 địa điểm trên địa bàn.
Và theo đánh giá chung thì vẫn đang kiểm soát tốt tình hình.
Bộ Y tế sáng nay đã công bố thêm 12 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 5 ca mắc covid mười chín tại tỉnh Quảng Nam.
Sở Y tế tỉnh đã có thông báo chi tiết về lịch trình di chuyển của 5 ca bệnh này.
Theo đó, bệnh nhân số 500.
Từ sau Tết đến ngày 22 tháng 7.
Chăm mẹ tại phòng 607, khoa nội thận nội tiết, Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Hàng ngày, bệnh nhân thường ngồi quán cà phê cóc đối diện cổng phụ bệnh viện đa khoa trên đường Hải Phòng.
Ăn cơm trưa và chiều tại quán cơm ven đường Quang Trung.
Và mua tạp hóa trên đường Hải Phòng cách quán cà phê một nhà.
Ngày 24 tháng 7, mẹ bệnh nhân mất.
Trong quá trình tang lễ, bệnh nhân có tiếp xúc với nhiều người đến viếng.
Ngày 29 tháng 7, bệnh nhân được đưa đi cách ly tập trung tại trạm y tế Cẩm Hà.
Hiện bệnh nhân không ho, không sốt.
bệnh nhân số năm trăm bốn mươi tám
Ngày 9 tháng 7, bệnh nhân chăm mẹ tại phòng 607 khoa nội thận nội tiết, Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Đến ngày 25 tháng 7, bệnh nhân trở về nhà bằng xe bệnh viện.
Trong quá trình chăm nuôi tại bệnh viện Đà Nẵng.
Người này thường ra ngoài mua cơm tại quán vỉa hè đường Hải Phòng.
Tối ngày 25 tháng 7, bệnh nhân có gặp mặt trong gia đình với ba người khác.
Ngày 29 tháng 7, bệnh nhân được đưa đi cách ly tập trung tại trạm y tế Cẩm Hà.
Hiện bệnh nhân không ho, không sốt.
bệnh nhân số năm trăm bốn mươi chín
Có tiếp xúc trực tiếp nhiều lần với bệnh nhân số 461.
Sau đó có tiếp xúc với nhiều người khác.
Hiện bệnh nhân đang được cách ly tại chùa Bảo Thắng, phường Sơn Phong, thành phố Hội An.
Chưa thấy dấu hiệu bất thường.
Bệnh nhân số 550.
Có ngồi ăn chung phòng với bệnh nhân số 461 nhưng không nói chuyện.
Sau đó có gặp gỡ với một số.
Phật tử vào tụng kinh tại chùa Bảo Thắng không nói chuyện.
Hiện bệnh nhân ho khan, mệt mỏi, đau nhức toàn thân.
Nhiệt độ cơ thể là 37,6 độ.
Bệnh nhân số 551.
Không tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân số 461.
Trong một tháng gần đây có tiếp xúc với các ni cô trong chùa Bảo Thắng.
Và những Phật tử đến tụng kinh hàng ngày.
Bệnh nhân sống chung phòng với hai sư cô khác trong chùa.
Sau đó được cách ly tại chùa và lấy mẫu.
Hiện tại chưa thấy dấu hiệu bất thường.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Quý vị và các bạn đang đến với bản tin nhịp sống 24.
hai mươi bốn trên bảy từ trường quay phía nam
Đi trên 8 vỏ lãi từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Tổ công tác phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương.
Tiến hành dừng phương tiện, dẫn giải người phương tiện về trạm cửa khẩu xác minh làm rõ.
Các hộ gia đình trên sống tại tỉnh Siem Reap và tỉnh Pursat, Campuchia.
Do hoàn cảnh khó khăn nên có ý định trốn về Việt Nam sinh sống.
Tại tỉnh Đồng Tháp và tỉnh Tây Ninh.
Tất cả đều không có giấy tờ hợp pháp, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc Việt Nam.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 14 đối tượng là chủ hộ cho làm cam kết không tái phạm.
Phối hợp ban ngành đoàn thể địa phương tuyên truyền vận động những người này.
Quay trở lại Campuchia tiếp tục làm ăn sinh sống, không quay lại Việt Nam.
Nhất là trong thời gian dịch bệnh Covid 19 diễn biến phức tạp.
Do đây là các hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Nên đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương đã tặng mì tôm, nước suối, nhiên liệu.
Trong quá trình họ trở lại Campuchia sinh sống.
Trước tình hình xuất hiện nhiều trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Ứng phó với tình hình mới, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu các địa phương, các đơn vị.
Tăng cường công tác phòng chống dịch.
Thực hiện chỉ đạo này, lực lượng biên phòng An Giang đã yêu cầu toàn quân.
Tăng cường hơn nữa công tác kiểm soát đường biên.
Theo Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang, sau chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Tư lệnh Biên phòng và Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đơn vị đã quán triệt tình hình mới trong toàn quân.
Theo đó, tất cả cán bộ chiến sĩ phải tăng cường kiểm soát đường biên.
Các chốt phải phối hợp với lực lượng quân sự, công an kiểm soát đường mòn lối mở.
Không để xảy ra tình trạng nhập cảnh trái phép.
Nếu phát hiện phải xử lý nghiêm và đưa đi cách ly tập trung 14 ngày.
Hiện trên 100 km đường biên của tỉnh An Giang có 136 trạm kiểm soát.
Với khoảng 829 cán bộ chiến sĩ túc trực.
Các trạm này được duy trì từ đầu tháng 3 đến nay.
Đã phát hiện 214 vụ với 392 người xuất nhập cảnh trái phép.
Lực lượng này còn thực hiện tốt nhiệm vụ chống buôn lậu.
Khi phát hiện nhiều vụ vận chuyển ma túy quy mô lớn qua biên giới.
Công tác kiểm soát người qua lại biên giới đang được thắt chặt.
Sau khi phát hiện một số trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Bên cạnh đó, các chốt kiểm soát biên phòng cũng được khuyến khích tăng gia sản xuất.
Bởi các chiến sĩ biết cuộc chiến chống Covid sẽ còn dài.
Các anh sẽ tiếp tục bám trụ ở đường biên nhiều tháng nữa.
Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Tuấn Hải sinh năm 1971, ngụ phường An Lạc, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Về hành vi cố ý gây thương tích cho bạn nhậu của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Tuấn Hải sinh năm 1971.
Ngụ khóm Trà Đư, phường An Lạc, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
trước đó vào lúc mười năm h ngày mười hai tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
Hải cùng với Nguyễn Tri Phương sinh năm 1965.
Tống Tấn Sĩ sinh năm 1961.
Và Trần Thị Lan sinh năm 1975.
Cùng ngụ khóm Trà Đư, phường An Lạc, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đang nhậu tại khóm Trà Đư, phường An Lạc, thị xã Hồng Ngự.
Trong lúc nhậu thì Hải và Phương xảy ra mâu thuẫn.
Dẫn đến đánh nhau được mọi người can ngăn.
Bức xúc, Hải về nhà gần đó lấy con dao tầm bức.
Quay lại chém Phương trúng vào tay trái gây thương tích.
Với tỷ lệ thương tật là 4.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng.
Và buôn lậu PC03 Công an tp Hcm cho biết.
Đã tống đạt quyết định thi hành lệnh bắt giữ bị can.
Để tạm giam đối với Nguyễn Thị Diệu Thúy.
Sinh năm 1984, ngụ quận 8 tp hcm.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời khám xét nơi ở, mở rộng điều tra.
Để xử lý các đối tượng có liên quan.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh.
Trong loạt phóng sự về lừa đảo mua bán đất nền trước đây.
Tháng 7 năm 2018, Nguyễn Thị Diệu Thúy cùng Vũ Tiến Hường.
Đặt cọc chuyển nhượng 4 lô đất tại phường Phú Hữu, quận 9.
Từ bà Lê Thị Tỉnh và ông Đinh Quốc Tuyến.
Trong đó phần lớn là đất nông nghiệp.
Mặc dù chưa hoàn thành việc chuyển nhượng.
Đất còn đang bị thế chấp tại ngân hàng.
Chưa chuyển mục đích sử dụng đất.
Nhưng Thúy đã liên hệ với công ty bất động sản Angelland.
Do Trương Tuấn Em làm giám đốc.
Để phân thành 29 nền đất với tên gọi.
Khu dân cư Gò Cát mới để tổ chức rao bán.
Từ đây công ty Esoland cùng Vũ Tiến Hường.
Nguyễn Thị Diệu Thúy đã ký hợp đồng chuyển nhượng đất.
Với 22 khách hàng để chiếm đoạt hơn 41 tỷ đồng.
Tháng 9 năm 2018, Thúy thành lập công ty tên Tiên Phong Land.
Rồi tổ chức ký lại toàn bộ các hợp đồng chuyển nhượng.
Với khách hàng và thu tiền tiếp.
Người dân thì mất tiền.
Trong khi đất nền chẳng thấy đâu.
Nên đã gửi đơn tố cáo các đối tượng.
Ngày 30 tháng 7 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tống đạt các quyết định.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Nguyễn Thị Diệu Thúy.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý các đối tượng liên quan khác.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ bản án có hiệu lực.
Nhưng hơn 6 năm không được thi hành.
Tại phường Thắng Tam, thành phố Vũng Tàu.
Mà truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã có quyết định thụ lý tố cáo.
Hành vi vi phạm pháp luật.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ công vụ.
Đối với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Giao Chánh thanh tra tỉnh kiểm tra xác minh.
Và kiến nghị biện pháp xử lý.
Năm 2010, gia đình ông Hoàng Bùi Hường.
Nộp hồ sơ xin cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất với diện tích hơn 900 m hai.
Tại số 2A đường Nguyễn Chí Thanh.
Phường Thắng Tam, thành phố Vũng Tàu.
Nhưng bị văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất.
Thành phố Vũng Tàu trả hồ sơ.
Với lý do hồ sơ không đủ điều kiện.
Sau đó ông Hường khởi kiện hành vi hành chính.
Về việc không cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho gia đình.
Tại các phiên xét xử từ tòa tỉnh.
Đến tòa án nhân dân cấp cao.
Đều nhận định gia đình ông Hường đủ điều kiện.
Để được cấp sổ đỏ.
Tuyên toàn bộ hành vi hành chính về việc trả hồ sơ.
Của chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai.
Thành phố Vũng Tàu là trái pháp luật.
Tưởng chừng bản án có hiệu lực.
Thì sẽ được cấp sổ đỏ.
Thế nhưng gia đình ông Hường vẫn bị gây khó dễ.
Với đủ lý do thiếu căn cứ.
Mặc dù đã hoàn thành nghĩa vụ thuế đất theo quy định.
Khi đã có quyết định của bản án.
Có hiệu lực pháp luật thì đáng lý cơ quan nhà nước.
Thực hiện nhưng mà khi về.
Họ không thực hiện lại còn tiếp tục.
Đưa cái thửa đất.
Đáng lý phải thực hiện thi hành án.
Thì lại đưa vào quỹ đất công do nhà nước quản lý.
Tiếp đó họ lại tự ý thiết kế.
Đây là một con đường đi qua thửa đất này.
Mà trong khi đó khi chúng tôi tìm hiểu.
Cái lô đất mà được Ủy ban tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phê duyệt thì nó nằm cách xa.
Thửa đất của tôi khoảng hơn 7 mét.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cũng đã có các phiên họp để nghe.
Các cơ quan chuyên môn báo cáo kết quả.
Thi hành bản án hành chính của ông Hoàng Bùi Hương.
Và xác định Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Có trách nhiệm thi hành bản án hành chính.
Mà các tòa đã tuyên.
Đối với cái việc giải quyết cái hồ sơ đất đai.
Của ông Hoàng Bội Hường.
Tại phường Thắng Tam, thành phố Vũng Tàu.
thì ngày hai mươi hai tháng mười năm hai nghìn mười
Thì Sở Tài nguyên Môi trường.
Cũng đã có cái báo cáo số.
Để mà báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trên cơ sở là quy định của pháp luật.
Thì Sở Tài nguyên Môi trường.
cũng đã kiến nghị và báo cáo ủy ban nhân dân tỉnh
để giải quyết theo quy định
Thì Ủy ban cũng đã có cái thông báo số 330.
Ngày 22 tháng 5.
Thì trên cơ sở của cái thông báo số 330 này.
Thì Ủy ban nhân tỉnh đã giao.
Về thành phố Vũng Tàu.
Để mà xem xét giải quyết vấn đề cấp giấy này.
Cũng theo thẩm quyền và theo quy định.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đã thụ lý đơn tố cáo hành vi vi phạm pháp luật.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ công vụ.
Đối với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Giao chánh thanh tra tỉnh tổ chức kiểm tra.
Xác minh kết luận và kiến nghị biện pháp.
Xử lý các nội dung tố cáo của công dân.
Về việc cản trở thi hành bản án trên.
theo quy định tại điều một trăm linh sáu
của hiến pháp năm hai nghìn mười ba
Thì bản án quyết định của tòa án có hiệu lực.
Thì mọi cơ quan, cá nhân, tổ chức.
Là phải chịu trách nhiệm.
Tôn trọng và thi hành.
Và điều 119 cũng có quy định là.
Mọi hành vi vi phạm hiến pháp thì đều bị xử lý.
Đó là cái bộ luật cao nhất.
Cái đạo luật cao nhất.
Người nào mà lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Mà nhằm cản trở cái việc thi hành án.
Và nếu đủ cái.
Dấu hiệu để cấu thành tội phạm.
Thì sẽ bị xử phạt ở mức nhẹ nhất.
Là cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc là phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Liên quan đến vụ việc.
Đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ban dân nguyện của Quốc hội.
Đã có văn bản yêu cầu phải tổ chức thi hành bản án.
và chi cục thi hành án thành phố Vũng Tàu.
Cũng đã có văn bản đôn đốc.
Các cơ quan chuyên môn cấp trung ương và cấp tỉnh.
Cũng đã có hướng dẫn để Ủy ban nhân dân.
Thành phố Vũng Tàu cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất cho người dân.
Thế nhưng đến nay, công lý vẫn chưa được thực thi.